Từ ngày 1 tháng 2 năm 2017, hành vi vệ sinh cá nhân không đúng nơi quy định sẽ bị phạt từ 1 đến 3 triệu đồng, vứt rác thải bừa bãi tại khu chung cư, thương mại sẽ bị phạt từ 3 đến 5 triệu đồng.
Nghị định của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường đã quyết định tăng mức phạt đối với một loạt các hành vi vi phạm vệ sinh nơi công cộng.
Cụ thể, hành vi vệ sinh cá nhân không đúng nơi quy định tại khu vực chung cư, thương mại, dịch vụ hoặc nơi công cộng sẽ bị phạt tiền từ 1 tới 3 triệu đồng.
Hành vi vứt rác thải, bỏ đầu mẩu và tàn thuốc lá không đúng nơi quy định tại khu vực chung cư, thương mại, dịch vụ hoặc nơi công cộng sẽ bị phạt tiền từ 500.000 đồng tới 1 triệu đồng, gấp 10 lần mức phạt được quy định trước đây.
Tương tự, hành vi vứt thải bỏ rác sinh hoạt không đúng nơi quy định sẽ bị phạt tiền từ 3 tới 5 triệu đồng, mức phạt tiền từ 5 tới 7 triệu đồng được áp dụng đối với hành vi vứt rác thải sinh hoạt trên vỉa hè, đường phố hoặc vào hệ thống thoát nước thải đô thị và hệ thống thoát nước mặt trong khu vực đô thị.